Về tình hình Ukraine, cố vấn Tổng thống Ukraine cho biết cuộc đàm phán trực tuyến giữa các phái đoàn của Kiev và Moscow sẽ diễn ra trong ngày hôm nay.
Trước đó, các nhà đàm phán của Nga và Ukraine đã tiến hành ba vòng đàm phán tại Belarus để giải quyết tình hình.
Dù không đạt được những kết quả mong muốn, tuy nhiên hai bên ghi nhận một vài tiến triển tích cực về vấn đề hành lang nhân đạo và bày tỏ sẵn sàng tiếp tục đàm phán.
Liên quan đến vấn đề này, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết, mục đích của phái đoàn đàm phán Ukraine trong các cuộc đối thoại với Nga là đạt được sự đảm bảo chắc chắn rằng tiến trình này sẽ hoạt động và cố gắng sắp xếp một cuộc đối thoại giữa ông với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Nhà lãnh đạo Ukraine cho biết thêm các cuộc đàm phán với Nga là cần thiết và đã góp phần tạo ra nhiều hành lang nhân đạo ở Ukraine.